Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị định kỳ.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Đảng đoàn Quốc hội, các ban đảng, các bộ ngành có liên quan.
Bộ Chính trị đã nghe Ban Cán sự Đảng Chính phủ báo cáo về định hướng hoàn thiện thể chế, chính sách.
Nâng cao chất lượng hiệu quả, thu hút và sử dụng đầu tư nước ngoài đến năm hai nghìn ba mươi.
theo tờ trình số chín trăm bốn mươi hai ngày mười bảy tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Trên cơ sở tổng kết lý luận và thực tiễn hơn 30 năm đầu tư nước ngoài.
Ý kiến thẩm định của các cơ quan chức năng, căn cứ yêu cầu nhiệm vụ mới.
Bộ Chính trị đã ra quyết định nghị quyết chuyên đề về vấn đề quan trọng này.
Xem xét tờ trình của Đảng ủy Công an Trung ương số 215 ngày 1 tháng 3 năm 2000.
và ý kiến thẩm định của các cơ quan có liên quan.
Trên cơ sở tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 21 và yêu cầu cấp bách hiện nay.
Bộ Chính trị đã.
Chỉ thị mới về tiếp tục tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống.
Và kiểm soát ma túy trong tình hình mới để thay chỉ thị số 2 ngày 26 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị khóa 10.
Sau khi xem xét tờ trình số 34 ngày 28 tháng 4 năm 2019 của Tạp chí Cộng sản.
Và ý kiến thẩm định của các cơ quan có liên quan.
Bộ Chính trị đã thống nhất ra quyết định mới về chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của tạp chí Cộng sản.
Để thay quyết định số 109 ngày 28 tháng 6 năm 2012 của Bộ Chính trị khóa 11.
Trên cơ sở xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương số 378 ngày 2 tháng 7 năm 2000.
Bộ Chính trị đã quyết định một số trường hợp nhân sự thuộc diện Bộ Chính trị quản lý.